Hội đồng Bảo an Liên Hợp Quốc vừa tổ chức phiên họp khẩn theo yêu cầu của Nga liên quan tới vụ máy bay vận tải quân sự EL-76 của Nga.
Chở 65 tù nhân Ukraine bị rơi ở vùng Belgorod vào hôm 24 tháng 1 vừa qua.
Cuộc họp diễn ra vào thời điểm cả Nga và Ukraine đều đang đổ lỗi cho nhau về vụ việc.
Phát biểu tại cuộc họp, đại diện của Nga tại Liên Hợp Quốc khẳng định Nga đã thông báo trước cho Ukraine.
Phút trước khi chiếc máy bay chở tù nhân của nước này tới khu vực.
Moscow cho rằng chiếc máy bay đã bị các lực lượng của Ukraine bắn hạ từ làng Lipsy ở khu vực Kharkov bằng tên lửa đất đối không.
Đồng thời yêu cầu Hội đồng Bảo an phải lên án vụ tấn công này.
Trong khi đó, đại diện của Ukraine khẳng định không nhận được yêu cầu đảm bảo an ninh không phận gần khu vực Belgorod.
Cho rằng vẫn còn nhiều tình tiết đáng ngờ trong vụ việc.
Đại diện Liên Hợp Quốc kêu gọi các bên kiềm chế, tránh làm leo thang căng thẳng.
Hiện cả Nga và Ukraine đang tiến hành các cuộc điều tra độc lập.
Các hộp đen của máy bay đã được chuyển tới một phòng thí nghiệm đặc biệt tại Moscow để giải mã.
Trước đó hôm 24 tháng 1, máy bay mang số hiệu IL-76 của Nga đã bị rơi xuống vùng Belgorod.
Khiến toàn bộ 74 người, trong đó có 65 tù nhân Ukraine, thiệt mạng.